hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Có nhu cầu bán thận. Sau đó chúng tổ chức cho các con mồi khám tổng quát tại Việt Nam. Tiếp đó đưa nạn nhân sang Campuchia để mổ, cắt bán thận cho các đối tượng người nước ngoài. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị ai từng là nạn nhân của nhóm Huyền nhanh chóng liên hệ Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, địa chỉ tại 258 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh, gặp điều tra viên Nguyễn Việt Dũng, số điện thoại 0365 22 3333 để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Tương Dương vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy vùng biên giới có sử dụng vũ khí nóng, bắt giữ một đối tượng cầm đầu, thu giữ nhiều vũ khí và ma túy. Cụ thể vào lúc 12 giờ 45 phút ngày hôm nay, tại khu vực rừng núi thuộc bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành tấn công vũ trang, triệt xóa tụ điểm lập lán để tổ chức mua bán trái phép chất ma túy có sử dụng vũ khí nóng, bắt đối tượng Lô Văn Thi, sinh năm 1963, trú tại bản Đửa, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương. Đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về ma túy. Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một khẩu súng côn, một khẩu súng bắn đạn hoa cải tự chế, một quả lựu đạn và một số lượng ma túy các loại. Cũng trong ngày hôm nay, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Văn Chạy, 28 tuổi, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép các chất ma túy. Theo kết quả điều tra, vào sáng ngày 25 tháng 4, lực lượng phòng chống ma túy phát hiện bắt giữ Nguyễn Văn Chạy đang điều khiển xe máy trên địa bàn xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, vận chuyển số lượng lớn ma túy. Kiểm tra xe máy không biển số do đối tượng điều khiển, lực lượng công an phát hiện hai giỏ xách, bên trong có chứa 15 kg ma túy tổng hợp. Bước đầu xác định, số ma túy này do đối tượng vận chuyển trái phép từ biên giới Campuchia vào nội địa tỉnh Đồng Tháp thì bị lực lượng công an bắt giữ. Trước chiến công triệt phá vụ buôn bán tàng trữ trái phép chất ma túy lớn nhất trên địa bàn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã thưởng nóng, trao bằng khen cho tập thể và 8 cá nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc. Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác. Bộ Nội vụ đang xây dựng dự thảo nghị định quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2019. Theo dự thảo, từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, mức lương cơ sở tăng thêm 100.000 đồng từ 1.390.000 đồng một tháng hiện nay lên 1.490.000 đồng một tháng. Mức lương cơ sở được dùng làm căn cứ để tính lương trong các bảng lương, mức phụ cấp và thực hiện các chế độ khác theo quy định của pháp luật đối với các đối tượng quy định tại Điều 2 dự thảo nghị định. Tính mức hoạt động phí, sinh hoạt phí theo quy định của pháp luật. Tính các khoản trích và các chế độ hưởng theo mức lương cơ sở. Như vậy, từ ngày 1 tháng 7 năm 2019, lương công chức loại A1 bậc 1 là 3.486.600 đồng một tháng, tăng 234.000 đồng so với mức lương hiện hành là 3.252.000 đồng, 3.252.600 đồng một tháng. Thưa quý vị và các bạn, không thi tốt nghiệp hoặc thi không đỗ sẽ được cấp giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông. Đây là một nội dung rất mới được quy định tại Điều 32 dự thảo Luật Giáo dục. Thêm một tờ giấy chứng nhận cần thiết hay chồng chéo? Vấn đề này đang nhận được nhiều ý kiến tranh luận từ phía học sinh, giáo viên và chuyên gia giáo dục. Được cấp giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông mà không phải thi đối với nhiều.